Nam Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo 20 nền kinh tế thành viên trong khu vực. Đây là hoạt động quan trọng nhất của tuần lễ cấp cao APEC lần thứ 27 do Malaysia chủ trì. Tuần lễ cấp cao APEC 27 diễn ra trong bối cảnh đặc biệt và khó khăn của tình hình khu vực và thế giới, đặt ra nhiều thách thức đối với hợp tác đa phương nói chung và APEC nói riêng.
Kinh tế thế giới đang suy thoái và mặc dù có dấu hiệu phục hồi song chưa thể quay lại với mức tăng trưởng trước khủng hoảng. Nhiều nền kinh tế vẫn đang nỗ lực để phục hồi sau khi dịch COVID-19 dẫn đến các biện pháp phong tỏa, khiến nhiều doanh nghiệp đóng cửa và người lao động mất việc.
Các nhà lãnh đạo APEC sẽ tập trung thảo luận những phương thức nhằm duy trì dòng chảy thương mại và đầu tư trước mối đe dọa nghiêm trọng của đại dịch COVID-19 trên thế giới.
Trước thềm hội nghị, lãnh đạo Nhật Bản và New Zealand đã cảnh báo các nền kinh tế về nguy cơ quay lại chủ nghĩa bảo hộ, nhấn mạnh việc duy trì mở cửa các thị trường mới là giải pháp giúp phục hồi kinh tế toàn cầu đang chịu tác động của đại dịch. Khu.

Giai đoạn hậu đại dịch covid mười chín.
Ưu tiên quan trọng nhất là tái khẳng định sự ủng hộ và cam kết của chúng ta đối với hệ thống thương mại đa phương dựa trên các quy tắc.
Trong khi đó, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình lên tiếng bác bỏ chủ nghĩa bảo hộ, đồng thời khẳng định toàn cầu hóa kinh tế đã trở thành xu hướng không thể đảo ngược.
Chúng tôi sẽ thực hiện nhiều bước hơn và tháo gỡ với quyết tâm cao hơn các rào cản mang tính hệ thống và thể chế sâu rộng.
Nhằm hiện đại hóa năng lực và hệ thống quản trị của Trung Quốc. Trung Quốc sẽ ký hiệp định thương mại tự do với nhiều nước hơn, tiếp tục giảm thuế nhập khẩu và tăng cường mua hàng hóa nước ngoài.
Năm 2020 là dấu mốc quan trọng của hợp tác APEC, kết thúc 25 năm triển khai các mục tiêu Bogor về tự do hóa thương mại và đầu tư.
Đây cũng là thời điểm ra soát kết quả triển khai nhiều chương trình hợp tác dài hạn và nhất là xây dựng tầm nhìn APEC sau năm 2020.
Với những định hướng hợp tác chiến lược dài hạn trong 2 thập niên tới.
Nước chủ nhà Malaysia đã chọn chủ đề cho năm 2020 là tận dụng tiềm năng con người vì một tương lai tự cường và thịnh vượng chung.
Tập trung vào ba ưu tiên gồm xây dựng tầm nhìn APEC sau năm 2020, cải thiện thương mại và đầu tư, bao trùm, kinh tế số và bền vững sáng tạo.
Diễn đàn APEC được thành lập năm 1989, gồm 21 nền kinh tế thành viên thuộc khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có chung mục đích tạo ra sự thịnh vượng lớn hơn cho người dân trong khu vực bằng cách thúc đẩy tăng trưởng cân bằng toàn diện, bền vững, đổi mới và an toàn.
Cũng như thúc đẩy hội nhập kinh tế khu vực.
Trải qua hơn 30 năm hình thành và phát triển, với tổng dân số 3 tỷ người, chiếm khoảng 60% tổng GDP toàn cầu và gần 50% thương mại thế giới.
APEC đến nay đã khẳng định được vị thế và vai trò đầu tàu của khu vực.
Thống kê sơ bộ cho thấy.
Ít nhất 38 người dân tại các quốc gia Trung Mỹ mà bão Iota quét qua đã thiệt mạng.
Và các nhân viên cứu hộ ở đây đang phải chạy đua với thời gian để tìm kiếm các nạn nhân mất tích hoặc bị chôn vùi dưới các lớp đất đá.
Theo thống kê sơ bộ, số người bị ảnh hưởng tại khu vực bão Iota tàn phá lên tới 4,6 triệu người, trong đó có khoảng 1,8 triệu trẻ em.
Một trong những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất là dãy núi Penas de Blanca ở miền Bắc Nicaragua.
Nơi lực lượng cứu hộ đang nỗ lực tìm kiếm nạn nhân bị chôn vùi.
Trong vụ lở đất hôm 16 tháng 11, khiến ít nhất 9 người thiệt mạng, trong đó có 6 trẻ em.
Dự báo nguy cơ xảy ra các vụ sạt lở đất nghiêm trọng ở Honduras, Nicaragua và Guatemala.
UNICEF đã kêu gọi viện trợ nhân đạo khẩn cấp 42 triệu đô la tại khu vực này.
Báo cáo về tình hình mạng viễn thông di động thế hệ thứ 5, 5G ở Hàn Quốc cho biết.
Quy mô thị trường điện thoại thông minh sử dụng mạng 5G ở nước này trong năm nay sẽ đạt 10,3 triệu chiếc.
Hàn Quốc đã triển khai mạng 5G thương mại đầu tiên trên thế giới.
Vào tháng 4 năm ngoái. Số liệu thống kê cho thấy lượng thuê bao 5G tại quốc gia này tính đến cuối tháng 9 vừa qua đã đạt 9,25 triệu người.
Dự kiến thị trường điện thoại thông minh sử dụng mạng 5G ở Hàn Quốc sẽ ghi nhận mức tăng trưởng đáng kể trong năm hai nghìn.
Cần tiếp tục các cuộc đàm phán về quỹ phục hồi và ngân sách của Liên minh châu Âu EU và các bên có thể đi tới một thỏa thuận cuối cùng.
Đây là tuyên bố được Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đưa ra hôm nay sau khi nước này và Ba Lan phủ quyết kế hoạch phục hồi của khối.
Với lý do.
Không muốn gắn việc tiếp nhận tài trợ với hoạt động pháp quyền.
Việc Hungary và Ba Lan phủ quyết khiến kế hoạch phục hồi của EU chưa thể thông qua.
Vào đúng thời điểm 27 nước thành viên đang rất cần hỗ trợ tài chính để tránh kinh tế suy thoái kép.
Dịch COVID-19 tại Pháp tiếp tục có dấu hiệu cải thiện dù tình hình vẫn phức tạp.
Trong khi dịp lễ Giáng sinh và năm mới 2021 thì lại đang đến rất gần, nhu cầu hội họp gia đình, du lịch và mua sắm sẽ cao hơn bất kỳ thời điểm nào trong năm.
Và trong bối cảnh đó, thì chính phủ Pháp đang thảo luận.
Các phương án có thể được triển khai trong những tuần tới.
Nước Pháp đã bước sang tuần thứ tư trong quá trình phong tỏa kéo dài, dự kiến 5 tuần.
Trong những ngày này, người dân Pháp đặc biệt quan tâm liệu rằng lệnh phong tỏa có được dỡ bỏ sau ngày 1 tháng 12 hay không.
Khi dịch bệnh đang trên đà được khống chế và các dịp lễ Giáng sinh và năm mới thì lại đang đến gần.
Tôi thường đi loanh quanh qua cửa hàng này để mua các mặt hàng thiết yếu.
Lệnh phong tỏa chỉ cho phép một số cửa hàng như thế này mở cửa nên cũng thật sự bí bách.
Khi các dịp lễ Tết đang tới gần.
Thời kỳ phong tỏa này thực sự là khó chịu, nhất là với lũ trẻ.
Chúng phải nghỉ học và ở nhà suốt ngày. Đấy là còn chưa kể đến dịp lễ Giáng sinh sắp tới nữa.
Dự kiến vào giữa tuần sau, Tổng thống Pháp sẽ phát biểu chính thức về các điều kiện để dỡ bỏ phong tỏa.
và công bố các biện pháp được triển khai sau ngày 1 tháng 12.
Trong đó tuyên bố về việc các cửa hàng có được mở cửa trở lại vào cuối tháng 11 này hay không.
Đang được người dân đặc biệt quan tâm.
Khi đây là một trong những thời điểm mua sắm lớn nhất năm của người dân Pháp.
Theo thông tin tới thời điểm hiện tại, sau ngày 1 tháng 12, khả năng lớn người dân Pháp sẽ tiếp tục bị hạn chế di chuyển.
Việc di chuyển chỉ được nới lỏng với các lý do nhất định.
Bên cạnh đó, sau ngày 1 tháng 12, khả năng nước Pháp sẽ áp đặt trở lại lệnh giới nghiêm.
Nhằm mục tiêu ngăn người dân tụ tập đông người, làm tăng nguy cơ virus lây lan nhanh trở lại.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.